Buổi lễ tốt nghiệp chương trình thạc sĩ nông nghiệp khóa 3 vừa được diễn ra tại Đại học Tel Aviv, Israel.
Trong số 15 sinh viên tốt nghiệp thạc sĩ lần này có 5 sinh viên đến từ Việt Nam.
Và đây là những gương mặt tiêu biểu đại diện cho hơn 800 sinh viên, thực tập sinh của Việt Nam.
Đang học tập và nghiên cứu tại các trung tâm, viện nghiên cứu nông nghiệp của Israel.
Niềm phấn khởi và tự hào không thể giấu nổi trên gương mặt rạng rỡ của những sinh viên ưu tú.
Chuẩn bị nhận bằng thạc sĩ trong lễ hội tốt nghiệp tại Đại học Tel Aviv, Israel.
Đại diện Đại học Tel Aviv đánh giá cao nỗ lực của các sinh viên sau thời gian học tập và nghiên cứu tại trung tâm ICAT.
Đồng thời nhấn mạnh chương trình được đưa ra nhằm hỗ trợ vấn đề an toàn và an ninh lương thực toàn cầu mà hiện các nước đang phải đối mặt.
Hôm nay thực sự là một ngày đặc biệt đối với các bạn sinh viên sau 18 tháng học tập và trải nghiệm thực tế tại trường.
Chương trình đặc biệt này do trường đại học Tel Aviv hợp tác cùng.
Trung tâm đào tạo nông nghiệp ICAT ở phía nam Israel với mục đích đào tạo các sinh viên trong lĩnh vực nông nghiệp và sinh học.
Để mang đến cuộc sống tốt đẹp hơn cho các nước đang gặp phải vấn đề về an toàn, an ninh lương thực.
Ngay từ khóa học đầu tiên, chúng tôi đã đánh giá cao và tiếp nhận rất nhiều sinh viên Việt Nam.
Hiện đã có hai sinh viên Việt Nam sau khi tốt nghiệp thạc sĩ tại đây sẽ tiếp tục theo học tiến sĩ tại các trường đại học ở châu Âu.
Chương trình đào tạo thạc sĩ nông nghiệp do Đại học Tel Aviv và Trung tâm Đào tạo Nông nghiệp Quốc tế tiến hành từ năm 2000.
Là cơ hội tốt để các sinh viên Việt Nam tiếp cận các kiến thức và kỹ năng làm nông nghiệp hiện đại từ Israel.
Thì sau một năm rưỡi học tập và làm việc trên các nông trại ở Arava thì tất cả mọi người trong lớp và trong đó có em thì đều đã rút ra được cho mình nhiều bài học bổ ích về cả kiến thức.
Và cả kinh nghiệm làm việc. Thì rất mong là mình có thể kết hợp được kiến thức và cả kinh nghiệm làm việc cũng như là cách thức mà người Do Thái họ làm việc để có thể đem được những cái điều tốt nhất về áp dụng cho nông nghiệp Việt Nam.
Thì sau một năm ở đây thì mình được học các cái môn học về khoa học cây trồng, được hàng ngày được tiếp xúc với các nông dân ở các cái nông trại thì mình rút ra được các kỹ năng thực tiễn.
Từ đó thì có thể áp dụng được cho nền nông nghiệp của Việt Nam.
Ví dụ như là các cái công nghệ về tưới tiêu, công nghệ về canh tác.
Và kết hợp với đó là các cái kiến thức về nghiên cứu.
Chương trình đào tạo thạc sĩ nông nghiệp tại Đại học Tel Aviv, Israel không chỉ là cơ hội tốt dành cho các sinh viên tại các nước có nền nông nghiệp phát triển.
Mà đó cũng thể hiện mối quan hệ tốt đẹp giữa các nước có sinh viên tham gia, trong đó có Việt Nam.
Hiện có 4 trung tâm của Israel tham gia tuyển sinh tại Việt Nam là ICAT Arava, Ramat Negev, Sdot Negev và Agro Studies.